Ngày 14 tháng 10 tại Bangkok, Thái Lan đã diễn ra hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN EU lần thứ 21.
Đoàn đại biểu Việt Nam do Thứ trưởng Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng làm trưởng đoàn đã tham dự hội nghị.
Tại hội nghị, hai bên tập trung kiểm điểm và đề ra định hướng phát triển quan hệ ASEAN EU.
Các nước đều hoan nghênh những tiến triển đạt được kể từ khi hội nghị AM 20 năm 2014 tại Bruxelles của Bỉ.
Đến nay, EU đã là đối tác thương mại lớn thứ ba và là nhà đầu tư trực tiếp nước ngoài lớn nhất của ASEAN.
Hai bên nhất trí sẽ nỗ lực hướng tới nâng cấp quan hệ ASEAN EU thành đối tác chiến lược.
Thông qua tuyên bố Bangkok về thúc đẩy quan hệ đối tác toàn cầu ASEAN EU vì các mục tiêu chiến lược chung.
Trong đó đề ra phương hướng, khuôn khổ và biện pháp tăng cường hợp tác trên nhiều lĩnh vực quan trọng.
Về tình hình Biển Đông, các nước tiếp tục nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình.
Ổn định an ninh an toàn, tự do hàng hải và hàng không, thượng tôn pháp luật.
Kêu gọi các bên kiềm chế, không đe dọa hoặc sử dụng vũ lực, giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển.
Năm 1982, ủng hộ các nỗ lực của ASEAN và Trung Quốc trong việc thực hiện hiệu quả.
Tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC và sớm đạt được bộ quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC.
Đoàn đại biểu Việt Nam đã tham gia tích cực và có những đóng góp quan trọng trong thành công của hội nghị.
Kể cả trong quá trình xây dựng nội dung văn kiện.
Theo đó, Thứ trưởng Nguyễn Quốc Dũng đã có bài phát biểu quan trọng tại hội nghị.
Có các cuộc gặp song phương với trưởng đoàn các nước ASEAN và một số nước EU gồm Bộ trưởng Ngoại giao Phần Lan.
Bộ trưởng Ngoại giao Hà Lan, Bộ trưởng Ngoại giao Latvia, Thứ trưởng Ngoại giao Tây Ban Nha.
Thứ trưởng Ngoại giao Italia, Thứ trưởng Ngoại giao Hy Lạp và Áo.